Sáng nay 20 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn xúc tiến kinh tế Việt Nam Trung Quốc.
Diễn đàn thu hút sự quan tâm đặc biệt và hưởng ứng của các địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Đại biểu bao gồm lãnh đạo 11 tỉnh thành phố của Việt Nam, đông đảo doanh nghiệp hai nước.
Trong đó có gần 200 doanh nghiệp của Trung Quốc tham dự diễn đàn.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam phối hợp với Diễn đàn châu Á Bác Ngao đồng tổ chức.
Diễn đàn xúc tiến kinh tế Việt Nam Trung Quốc là minh chứng sinh động cho thấy các địa phương.
Và doanh nghiệp hai bên rất quan tâm và kỳ vọng vào tương lai hợp tác kinh tế thương mại.
Và đầu tư Việt Nam Trung Quốc.
Những năm gần đây, hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư tiếp tục là điểm sáng.
Nổi bật trong quan hệ hai nước.
Tháng năm 2018, kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Trung Quốc đạt 97,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 16,5% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Lượt khách du lịch Trung Quốc sang Việt Nam đạt hơn.

Hàng tuần có hơn 500 chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Tính lũy kế đến hết tháng 11 năm 2018, Trung Quốc đầu tư vào Việt Nam trên 2.000 dự án.
Với tổng số vốn đăng ký đạt 13 tỷ đô la, đứng thứ 7 trên 129 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Có đầu tư tại Việt Nam.
Trung Quốc tiếp tục là đối tác thương mại, du lịch hàng đầu của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam cũng là đối tác thương mại du lịch lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Đối tác thương mại lớn thứ 8 của Trung Quốc trên thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, Diễn đàn xúc tiến kinh tế Việt Nam Trung Quốc.
Được tổ chức ngày hôm nay là một cầu nối quan trọng và mở ra nhiều cơ hội hợp tác.
Cũng như là triển vọng làm ăn giữa doanh nghiệp hai nước và đem lại những lợi ích thiết thực.
Dành cho doanh nghiệp hai nước, góp phần đưa quan hệ đối tác, hợp tác.
Chiến lược toàn diện giữa Việt Nam Trung Quốc đi vào chiều sâu.